Chín đối tượng dương tính với chất ma túy trong quán karaoke giữa thời điểm dịch Covid-19 đang lây lan mạnh đã bị công an tỉnh Quảng Nam phát hiện xử lý.
Đêm ngày 18 tháng 1 năm 2022, Công an phường Vĩnh Điện, thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam tiến hành kiểm tra hành chính quán karaoke King 2 thuộc khối 4, phường Vĩnh Điện, Điện Bàn do Trần Xuân Tâm sinh năm 1991 làm chủ.
Tại thời điểm kiểm tra, phát hiện tại quán có 26 người, trong đó có 9 khách đến hát karaoke, 17 người là nhân viên.
Tiến hành test nhanh với chất ma túy, phát hiện có 9 người khách và 10 nhân viên dương tính với chất ma túy.
Mặc dù thời điểm này tỉnh Quảng Nam đã tạm dừng hoạt động một số dịch vụ, trong đó có karaoke, nhưng cơ sở kinh doanh karaoke King 2 vẫn lén lút hoạt động mở cửa đón khách.
Lực lượng công an đã lập biên bản xử lý vụ việc.